Đã từ lâu, những sản phẩm giải trí dành cho thiếu nhi được coi là khan hiếm và phim điện ảnh Việt Nam cũng không nằm ngoại lệ.
Tại các hệ thống rạp chiếu phim Việt Nam, mùa hè là dịp cao điểm để các phim thiếu nhi ngoại đổ bộ vào phòng vé với đa dạng đề tài khác nhau.
Mặt bằng phim dành cho thiếu nhi hiện nay ở Việt Nam sản xuất phải nói là rất là khan hiếm.
Trong năm nay thì cũng chưa thấy có phim nào mà do Việt Nam sản xuất và được chiếu ở hệ thống rạp.
Phim ngoại thì được phát hành tại Việt Nam hàng năm thì thường là khoảng 3 đến 4 phim chất lượng và khoảng trên 10 phim được phát hành ở Việt Nam dành cho thiếu nhi và chủ yếu là phim hoạt hình.
Còn Việt Nam thì rất là hạn hẹp, cho nên là tôi nghĩ là không thể so sánh được.
Theo đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Nhuệ Giang thì làm phim đã khó, làm phim thiếu nhi khó gấp 10 lần bởi sự thiếu vắng về kịch bản và làm phim với trẻ em không có diễn viên chuyên nghiệp mà là diễn viên năng khiếu.
Cả đoàn phim phải hoạt động theo giờ sinh hoạt của trẻ em. Do thiếu kịch bản thôi, thiếu kịch bản hay để làm phim. Chuyện cổ tích của mình thường là nó ngắn ngắn, nó rất là ngắn và nó trong khi đó kịch bản thì ít nhất nó cũng phải cỡ tiếng rưỡi.
Thì thường làm 2 tiếng và cái điều đấy là một khó khăn và thách thức cho biên kịch, tại vì là vẫn phải dựa vào chuyện đấy nhưng nó vẫn phải có một cái đời sống đủ dài, một câu chuyện đủ dài. Trong quá trình đi làm mà tìm được những em nó hợp ấy thì đóng còn tốt hơn cả người lớn. Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh hay Cô gái đến từ hôm qua là hai trong số ít những bộ phim thiếu nhi thành công, nhận được sự hưởng ứng tích cực từ công chúng.
Nhưng đây đều là những tác phẩm truyền thể từ truyện dài cùng tên của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Bên cạnh câu chuyện thiếu hụt kịch bản, đầu tư cho phim điện ảnh dành cho thiếu nhi cũng luôn là bước đi rủi ro.
Chắc chắn là phải dùng kỹ xảo nhiều hoặc là trong phục trang rồi trong thiết kế bối cảnh.
Đều là những cái đề tài đắt tiền cả.
Thế nhưng mà khi mà viết ra mà lại khó duyệt tại vì đắt tiền hoặc là vì nó không dễ dàng làm thì nó cũng lại một trong những cái cản trở. Năm 2000.
Năm 2015, với thành công đạt mức doanh thu trên 80 tỷ đồng của bộ phim Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh, cũng đánh dấu cái bắt tay đầu tiên giữa nhà nước và tư nhân.
Ekip của nhà sản xuất Ngô Thanh Vân cũng đang trong quá trình sản xuất bộ phim Trạng Tí, chuyển thể từ bộ truyện tranh nổi tiếng Thần Đồng Đất Việt.
Đây tiếp tục hứa hẹn sẽ là một tác phẩm giải.
Tỏa đúng cơn khát của điện ảnh Việt Nam về thế giới tuổi thơ hồn nhiên, trong trẻo.